Tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Cụm thi đua năm thành phố trực thuộc Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết giao ước thi đua 6 tháng đầu năm 2019.
Đến dự và phát biểu có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, các thành phố trực thuộc Trung ương đã phát động nhiều phong trào thi đua thiết thực.
Đã bám sát thực tế và yêu cầu phát triển, qua đó tạo sự lan tỏa rộng khắp trong các ngành, lĩnh vực và đời sống xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị năm thành phố cần nâng cao năng lực hoạt động của các tổ chức chính trị.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp, đơn giản hóa các thủ tục hành chính, tránh gây sách nhiễu phiền hà cho nhân dân.
Giải quyết các bức xúc trong xã hội như môi trường, rác thải, chất thải, ùn tắc giao thông, tội phạm, tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó nhân rộng các điển hình tiên tiến, có nhiều đột phá trong công tác thi đua.